Đây là hình ảnh chúng tôi ghi lại được tại nhiều đoạn đường của Hà Nội trong 2 ngày vừa qua.
Với những diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, tích trữ mì tôm là việc được nhiều người thực hiện nhất trong những ngày này.
Để đáp ứng nhu cầu tăng lên đột biến của đa số người dân.
Tại phố Mạc Thị Bưởi, Vĩnh Tuy, địa điểm nổi tiếng về buôn bán kinh doanh các nhu yếu phẩm như mì tôm trở thành điểm nóng.
Giành giật, xô đẩy, chửi mắng là những hình ảnh thường thấy tại đây trong những ngày này.
Để mua được mì tôm tích trữ, nhiều người dân đã phải xếp hàng từ sáng nhưng không thể mua được.
Trước lượng người mua quá lớn của cả người mua lẻ lẫn các cửa hàng.
Tại nhiều gian hàng ở phố Mạc Thị Bưởi đã thông báo hết hàng và tạm ngừng bán mì tôm.
Tuy nhiên, đây là phản ứng của nhiều người mua lẻ sau khi nhận được thông báo này.

Thì đầy đi. Mà tôi đứng thành tiếng đồng hồ không có hàng để bán. Làm sao mà chị biết còn kho hàng? Bởi vì tôi nhìn qua cửa sổ mọi người vào được bán buôn.
Còn bọn tôi mà dân vào mua không mua được.
Xếp hàng thì cứ xếp hàng mà đến lúc chờ thì cứ toàn mang buôn ra rất nhiều ra đây này.
Mà bà con thì xếp hàng thì không mua được.
Người buôn thì cứ ra, chị cứ quay đây là chị quay xe lườm lượp hàng đưa ra.
Mọi người xếp hàng thì không có hàng mua.
Tức là không bán lẻ cho người dân mà chỉ bán cho người mua. Đây đây đây. Toàn.
Toàn em nhìn thấy là toàn những người ở trong đây là những cái xe lớn.
Xe bé này vào là cứ đưa đơn thế là tự đẩy hàng ra.
Việc mua hàng với những người mua buôn cũng trái ngược với câu trả lời của chủ cửa hàng.
sau khi có sự xuất hiện của lực lượng chức năng

Tờ phiếu này. Nhiều xếp hàng không xếp hàng không kịp luôn, về nhà còn chưa kịp xếp mà nó đã gì rồi. Chưa kịp.
và đây là giải thích của những người chủ sạp hàng trái ngược hẳn với giải thích ban đầu của người mua

Ngược hẳn với giải thích ban đầu của người mua. Anh kia anh ấy trèo lên như này, anh thông báo là ở đây hết sạch hàng, không còn hàng để bán đúng không? Nhưng sau khi quản lý thị trường.
Không phải, vì thế này này, đúng là hết là hết thật, bởi vì cái số lượng nó không còn đáng bao nhiêu mà.
Sáng nay là do là cái mức bà con đến mua nhiều quá.
Chị không thể.
Phục vụ được vì nhà chị có mấy người thôi.
Mà bình thường ví dụ độ 5-3 người mua thôi, bây giờ em bảo cái số lượng người như thế thì chị không thể phục vụ được.
Sau khi được mua lẻ tại các khu tập kết hàng lớn như Mạc Thị Bưởi.
Hàng hóa sẽ theo các xe chở đến các địa điểm tập kết mới.
Tại những cửa hàng bán lẻ như thế này, giá của mỗi thùng mì có thể tăng gấp rưỡi.
Thậm chí là gần gấp đôi so với ngày thường.
Hảo hảo bao nhiêu đấy anh?
Có mi.
101 đi ạ. 101 à? Ừ.
Vì lo sợ hết lương thực thực phẩm, nhiều người cũng chấp nhận mua dù có giá cao.

Ngày xưa là 65 tỷ 65, giờ 101 luôn. Chị vừa mua 101 đấy. Ra mà chen chúc nhau, tranh cướp nhau mệt.
Đó là đại lý chính mà còn công ty không có hàng chị ạ.
Không như thế thì mắc. Ừ.